Sau đây là ý kiến của người dân tại thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Đà Nẵng và Bạc Liêu.
Về hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 mà phóng viên truyền hình nhân dân tổng hợp.
Đồng chí Tổng Bí thư hỏi là ở có mấy cấp và cấp nào á, thì tôi xin thưa là cái cấp tuyển chọn.
Cái cấp thứ hai là cái cấp ở nơi sinh hoạt công tác của anh, cái cấp thứ ba là đối với nhân dân giám sát anh.
Và cái cấp thứ tư là bản thân, mà cái cấp bản thân anh cũng quan trọng, phải rèn luyện suốt đời.
Cái thử thách suốt đời, nhất là trong cái cơ chế thị trường và cái môi trường hiện nay.
Rồi môi trường công tác anh có điều kiện tham nhũng, anh có điều kiện tiêu cực.
Tất cả đó nó là tác động đến anh hàng ngày hàng giờ, anh phải đấu tranh kiên quyết lắm.
Thì anh mới giữ vững được. Về sinh hoạt ở địa phương, nhân dân cũng có quyền góp ý kiến với đảng.
Phát hiện với Đảng.
Để mà cải cách tiền lương thì bây giờ cái khâu mà phải giảm biên chế là thực hiện được.
Thì có thể là những cái người mà dôi thừa từ trước tới nay.
Không có làm việc được thì có thể là giảm biên chế để cho những cái người người ta có năng lực người ta đi lên.
Cho nên là một, thứ hai là tôi thấy là những cái khả năng mà những người, nhất là những người hiện nay đang lao động.
Người ta rất là phấn khởi vì người ta thấy như vậy là đối với Đảng và nhà nước.
Sẽ nhìn nhận về vấn đề cái sức lao động người ta bỏ ra.
Thì cảm thấy là người ta đáp ứng được yêu cầu họ.
Họ sẽ làm tốt hơn nữa.
Về ba cái đề án được Hội nghị Trung ương bàn bạc và đã có những cái biện pháp cải cách.
Thì tôi thấy là rất là đồng tình và thấy rằng là đó là những cái biện pháp cải cách rất tốt.
Để đưa đất nước chúng ta phát triển.
Nhưng mà tôi vẫn thấy rằng là cái đề án về cán.

Thì nó là rất là quan trọng.
Thì đề án là quan trọng nhưng mà nói là cán bộ phải là then chốt.
Thì vừa qua thì tôi rất là tâm đắc.
Rất là đồng tình với những cái biện pháp cải cách về công tác cán bộ.
Như các đồng chí đã biết đó, sinh thời thì Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đã khẳng định.
Cán bộ là gốc của mọi công việc.
Công việc thành công hay là thất bại.
Thì do là cán bộ đó tốt hay là kém.
Và thực tiễn thì cũng đã chứng minh cái quan điểm này là hoàn toàn đúng đắn.
Thì trong bất cứ giai đoạn nào thì công tác cán bộ vẫn luôn là cái vấn đề cốt tử.
Bởi nó liên quan đến mọi người, liên quan đến sự phát triển của đơn vị địa phương.
Của quốc gia và của cả dân tộc.
Thì thiết nghĩ đã là một cán bộ, nhất là cán bộ chủ chốt.
Đứng đầu các tổ chức, cơ quan, địa phương thì phải cần có những cái tố chất.
Thứ nhất là phải tuyệt đối trung thành với Đảng.
Phải tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Cái thứ hai là một cán bộ phải có đủ phẩm chất, năng lực, trình độ và phải có uy tín.
Cái thứ ba là phải gần gũi với nhân dân và lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Và lấy nhân dân làm gốc.
Và cái thứ tư là một cán bộ thì phải đặt lợi ích của tập thể lên trên lợi ích của cá nhân.
Thì nghị quyết Hội nghị Trung ương 7 lần này thì cũng đã có một cái tầm nhìn mới.
Là về cái đẩy mạnh.
Về cái công tác cán bộ quy hoạch, đào tạo và bổ nhiệm.
Thì với là một cái tuổi trẻ như chúng tôi thì chúng tôi cũng rất là kỳ vọng và mong muốn.
Hội nghị Trung ương 7 lần này sẽ có những cái điểm mới.
Đặc biệt là về công tác đào tạo quy hoạch cán bộ.
Để làm sao Đảng tìm ra được những cái cán bộ có đủ đức, đủ tài.
Để đảm nhận, đảm nhiệm, giữ vào những cái vị trí quan trọng.
Từ trung ương đến địa phương.
Và làm sao là phải tìm được một người là đủ năng lực.
Để dìu dắt lãnh đạo đất nước ta ngày càng phát triển.